Sau buổi làm việc với các sở ban ngành và các đơn vị cung ứng thịt lợn trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế khẳng định địa phương này đáp ứng đủ nguồn cung ứng thịt lợn.
Trong dịp Tết Nguyên đán theo nhu cầu của người dân.
Hiện các lò mổ vẫn cho ra thị trường 1.350 con một ngày.
Tương đương với lượng cung ứng cùng thời điểm này năm ngoái.
Thống kê của ngành nông nghiệp cho thấy trên địa bàn còn khoảng 138.000 con lợn.
Có thể cung ứng dịp Tết.
Cạnh đó, các doanh nghiệp cũng nhập từ tỉnh bạn về số lượng 500 con một ngày.
Ngoài ra, ba siêu thị lớn ở Huế là Co.op Mart, Big C và Vinmart cũng đã có chiến lược mua chữ.
Và nhập thịt từ 3 tháng trước nên Thừa Thiên Huế sẽ có đủ thịt lợn đáp ứng nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, việc cần làm lúc này là đẩy mạnh tuyên truyền để bà con thay đổi nhận thức.
Sử dụng thịt nhập khẩu vốn đã được kiểm định theo tiêu chuẩn châu Âu.